Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đến dự và cắt băng thông xe kỹ thuật dự án tuyến đường liên tỉnh nối đường vành đai 5 vùng thủ đô Hà Nội với quốc lộ 38B và cao tốc Hà Nội - Hải Phòng và cầu La Tiến thuộc địa bàn xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tại buổi lễ, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng cùng đại biểu hai tỉnh Thái Bình và Hưng Yên đã cắt băng thông xe kỹ thuật dự án. Đây là dự án giao thông trọng điểm nối hai tỉnh Thái Bình, Hưng Yên, tạo ra mạng lưới giao thông đồng bộ, rút ngắn quãng đường từ Thái Bình đi các tỉnh phía Bắc, góp phần phát triển kinh tế xã hội hai huyện Hưng Hà, Thái Bình và huyện Phù Cừ, Hưng Yên.
Dự án được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi tại quyết định số 3102 ngày 28 tháng 10 năm 2016 với tổng mức đầu tư hơn 680 tỷ đồng. Dự án có tổng chiều dài 7,8 km, trong đó cầu La Tiến dài hơn 1 km, đường dẫn phía tỉnh Thái Bình dài 5,6 km, đường dẫn phía tỉnh Hưng Yên dài 1,2 km.